Mở đầu là thông tin đến từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 28 tháng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận 28 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 5 ca tại cộng đồng và 23 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện cụ thể như sau: Thanh Xuân 15 ca, Hoàng Mai 6 ca, Ba Đình 2 ca, Thanh Trì 2 ca, Đan Phượng 1 ca, Đống Đa 1 ca, Thạch Thất 1 ca.
Và như vậy, từ 18 h ngày 27 tháng 8 đến 12 h ngày 28 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 42 ca bệnh.
Trong khi đó, liên quan tới điểm dịch tại thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa cho biết, hệ thống xét nghiệm vừa ghi nhận thêm 14 ca mắc mới.
Trong đó có 12 ca đều có địa chỉ ở tiểu khu Nam Tiến, thị trấn Nông Cống.
Hai ca còn lại được ghi nhận tại xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi của huyện Nông Cống.
Cho đến thời điểm này, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 45 ca bệnh tại các điểm dịch như thị trấn Nông Cống.
Xã Tế Lợi, xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống và xã Phú Nhuận, huyện Như Thanh.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã truy vết được 604 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19.
Trong đó có 544 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19 ở huyện Nông Cống.
Tám trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở huyện Như Thanh.
Và hai trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở thành phố Sầm Sơn.
Lực lượng chức năng cũng đã truy vết được 1.342 trường hợp F2 khác.
Hiện ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục truy vết thần tốc và lấy mẫu diện rộng tại thị trấn Nông Cống.
Hỗ trợ xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi tiến hành truy vết nhanh những người có liên quan.
Và lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Trong khi đó, Bệnh viện Phổi Thanh Hóa, cơ sở điều trị COVID-19 số 1 của tỉnh Thanh Hóa.
Vừa thông báo tạm dừng tiếp nhận, khám và điều trị các bệnh nhân.
Không thuộc đối tượng được chẩn đoán xác định nhiễm SARS cov hai.
Hoặc là nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 cho đến khi có thông báo mới.
Riêng đối với các trường hợp cấp cứu, Bệnh viện Phổi tiếp nhận và xử trí cấp cứu.
Theo đúng quy định tại điều số 36 và điều 53 của Luật Khám bệnh chữa bệnh.
Khi đủ điều kiện chuyển tuyến, chuyển bệnh nhân đến cơ sở khám chữa bệnh.
Phù hợp với chuyên ngành để tiếp tục điều trị. Thưa quý vị.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Rà soát thu dung người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn để xét nghiệm phân loại.
Đưa vào các cơ sở trợ giúp xã hội phòng covid mười chín.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội đã triển khai và làm tốt công tác này.
Với phương châm không để người vô gia cư lang thang cơ nhỡ ngoài cộng đồng.
Qua đó các cơ quan chức năng cũng đã chủ động rà soát, thống kê từng địa bàn.
Để đưa các trường hợp vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là trường hợp vô gia cư trên địa bàn phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Sau quá trình rà soát, chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền.
Để cụ bà vào trung tâm bảo trợ. Mà nghe cháu vào trong đấy một thời gian thôi để đảm bảo cái an toàn.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc thu dung những người lang thang.
Những người vô gia cư đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Để thực hiện chính sách về an sinh xã hội trong công tác phòng chống dịch Covid.
Công an phường chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban dân phường.
Tổ chức điều tra cơ bản và rà soát tổng thể trên toàn địa bàn.
Đối với những trường hợp mà vô gia cư, lang thang không có nơi ăn ở cố định.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với bộ phận lao động thương binh xã hội.
Và tiến hành đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Để phục vụ tốt công tác phòng chống dịch ở trên địa bàn.
Trung tâm Bảo trợ xã hội số 1, đây là điểm tiếp nhận những người thu dung.
Của 14 quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, trung tâm đã tiếp nhận 47 người.
Thuộc trường hợp ăn xin, lang thang, bán hàng rong hoặc không nhà cửa trên địa bàn thành phố.
Có trường hợp mẹ đi bán hàng rong đưa theo hai con nhỏ được trung tâm đưa về chăm sóc.
Trước em có dịch thì.
Em ra đây đi bán hàng rong, nếu như bây giờ mà lang thang ở ngoài.
Mấy mẹ con em thì không biết có bị đi lơ lây lan dịch bệnh.
Giờ vào đây cũng yên tâm, được đảm bảo về sức khỏe, ăn uống đầy đủ.
Mấy mẹ con em chỉ mong hết dịch để về nhà gia đình thôi ạ.
Không chỉ có thời điểm dịch bệnh trung tâm mới tiến hành thu dung.
Các trường hợp ăn xin cơ nhỡ và vô gia cư.
Mà việc làm này đã được thực hiện thường xuyên liên tục.
Mỗi năm trung bình trung tâm.
trung bình trung tâm thu dung khoảng sáu trăm linh trường hợp
Tình hình dịch còn diễn biến phức tạp.
Trung tâm đã bố trí khu cách ly riêng dành cho những người mới được đưa đến.
Vì vậy, công tác tiếp nhận, hỗ trợ những đối tượng này.
Tại trung tâm còn gặp một số khó khăn nhất định.
Là đưa những người lang thang cơ nhỡ vào các cơ sở bảo trợ.
Thì cái việc nhận thức của người dân cũng chưa có.
Cái việc thứ hai là nhóm đối tượng này là cái nhóm là đối tượng thứ yếu.
Mang khi họ sinh hoạt ăn ở tại cộng đồng.
Và nhất là các điểm công cộng thì họ cũng có nhiều cái.
Tình trạng sức khỏe khác nhau.
Và cái nguy cơ nền, cái nguy cơ dịch bệnh.
Thì chúng tôi cũng đang thiếu thốn rất nhiều cái vật tư tiêu hao.
Cho công tác phòng chống dịch.
Đây là một trong những yêu cầu bức xúc nhất trong thời điểm này.
Đây là một cái khó khăn mà chúng tôi cũng đã báo cáo.
Xin ý kiến sở để trên cơ sở đề xuất.
Mua bổ sung theo cái đề nghị chung của các phòng ban đội.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch nhất là cho đối tượng.
Và kể cả cán bộ nhân viên trong thời gian này.
Có chỗ ăn chỗ ở, có một mái nhà che nắng che mưa.
Không còn phải tha phương cầu thực.
Cuộc sống của những đứa trẻ hay những người lang thang vô gia cư.
Giờ đã có thể yên tâm hơn khi được nhà nước chăm lo.
Trong mùa dịch bệnh.
Nhằm tăng cường hoạt động hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Đang gặp khó khăn ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Không chỉ các chiến sĩ công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Mà những nghệ sĩ, những diễn viên của Nhà hát Công an Nhân dân.
Thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Cũng đã triển khai chương trình San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch COVID-19.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm, sẻ chia.
Với những hoàn cảnh khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Nằm trong một ngõ nhỏ trên phố Nguyễn Phúc Lai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Gia đình chị Lê Thị Minh có 4 thành viên.
Nhưng không ai trong số đó có công việc ổn định.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Lại khiến gia đình chị Minh thêm túng quẫn.
Khi các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bị tạm dừng.
Đây cũng là một trong những trường hợp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đã được sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ.
Nhà hát Công an Nhân dân.
Trong dịch bệnh này thì tất cả đều trông vào đồng lương hưu của tôi.
Cháu nó không có việc.
Mà ông chồng thì ông ốm 11 năm nay rồi.
Đấy thì là cũng rất là cảm ơn.
Ủy ban nhân dân phường.
Và bên công an nhân dân.
Quan tâm đến gia đình chúng tôi.
Không chỉ có gia đình chị Minh.
Với tinh thần lá lành.
Đùm lá rách.
Với suy nghĩ và tinh thần trách nhiệm của mình.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hoạt động.
San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch covid mười chín.
Trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Huy động nguồn lực từ các cán bộ trong đơn vị.
Đến nay đã có gần 300 xuất quà hỗ trợ.
Được cán bộ chiến sĩ Nhà hát Công an Nhân dân.
Gửi đến bà con bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh.
Những phần quà tuy nhỏ.
Gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Nhưng thể hiện tình cảm.
Của các cán bộ chiến sĩ.
Góp phần làm đẹp thêm truyền thống.
Tương thân tương ái.
Đồng thời là nguồn động viên tinh thần sâu sắc.
Đến người dân bị ảnh hưởng.
Bởi đại dịch.
Bên cạnh đó, mỗi phần quà nhỏ.
Cũng sẽ được gửi tặng các cán bộ chiến sĩ công an.
Đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại các khu vực thực hiện cách ly.
Trên địa bàn phường Văn Chương, Văn Miếu.
Và chốt kiểm soát các khu vực.
Cửa ngõ thủ đô.
Chúng tôi nghĩ rằng cái hoạt động này.
Là một hoạt động rất là thiết thực.
Nghĩa là tình cảm của cán bộ chiến sĩ.
Diễn viên nhà hát.
Dành cho nhân dân cùng đồng lòng.
Cùng với nhân dân để vượt qua.
Cái thời điểm khó khăn này.
Đấy là một cái sự chia sẻ mà thiết thực nhất.
Và tôi nghĩ rằng là vào cái thời điểm này.
Thì nó sẽ là kịp thời nhất.
Để tất cả cùng thấy được.
Cái tấm lòng của toàn dân hướng.
Về những vùng dịch, động viên bà con vượt qua.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhóm công nhân này đã gần.
Hai tháng nay chưa thể về được quê.
Và ở tại công trình.
Bữa cơm, sinh hoạt.
Gặp không ít vất vả.
Bởi sự thiếu thốn về vật chất.
Nhưng với sự chung tay chia sẻ.
Bằng những phần quà như thế này.
Cũng giúp cho người dân cảm thấy yên tâm.
Vượt qua những khó khăn hiện tại.
Tất cả đều rất là nhiều nơi.
Còn có phải khó khăn hơn.
Thực tế ở đây là cũng còn hơn.
Rất nhiều ở trong mạng trong.
tôi rất là cảm thấy hài lòng
Rất là cảm thấy hài lòng.
Và không có cái gì.
Tình cảm hơn là.
Anh chị em là quan tâm đến gia đình.
Rất cảm ơn.
Xin được chuyển sang các tin tức.
Về tình hình an ninh trật tự.
Vào lúc 11 h 10 phút ngày hôm nay.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang nhóm đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Mặc dù địa phương đang trong thời gian thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Vào thời điểm trên.
Nhận được tin báo của người dân.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào kiểm tra.
Phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống nằm sâu trong vườn măng cụt.
Thuộc ấp Mỹ Khánh 2, xã Mỹ Hòa.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai con gà.
Hai cặp cựa sắt, một cân đồng hồ.
Xe mô tô, một xe đạp cùng với số tiền.
Gần 9 triệu đồng.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm.
Đưa các đối tượng về cơ quan công an.
Để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Trong khi đó tại khu vực thôn Nama 1.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt hai đối tượng đang có hành vi mua bán.
Vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Hai đối tượng này bao gồm Trang A Cú.
Trú tại xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và Châu Thị Cha chú tại xã Cốc San.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Quá trình điều tra xác định Trang A Cú.
Và Châu Thị Cha móc nối với một đầu mối trung gian.
Chuyên mua bán trái phép chất ma túy.
Từ Myanmar vào Điện Biên.
Và đề nghị mua 20 bánh heroin để bán kiếm lời.
Giữa tháng 8 năm 2022.
Hai đối tượng này di chuyển bằng xe khách.
Lên Điện Biên nhận 20 bánh heroin.
Rồi tiếp tục vận chuyển về Lào Cai.
Rạng sáng ngày 27 tháng 8.
Hai đối tượng cho ma túy vào một ba lô.
Giấu vào xe mô tô của Châu Thị Cha.
Rồi cùng nhau di chuyển theo hướng.
Lên xã Pa Long, huyện Mường Khương.
Châu A Cú điều khiển xe mô tô khác đi trước.
Cách xe của Châu Thị Cha khoảng 500 m.
Làm nhiệm vụ cảnh giới.
Tuy nhiên, khi chúng di chuyển tới khu vực.
Thôn Nama 1 xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đã bị lực lượng trinh sát phát hiện.
Khống chế bắt giữ cùng với tăng vật.
Để người dân yên tâm thực hiện nghiêm chủ trương.
Ai ở đâu ở yên đấy.
Công an tp Hcm đã cung cấp đường dây nóng.
Tiếp nhận thông tin để kịp thời hỗ trợ.
Sáng ngày 28 tháng 8.
Công an tp Hcm tổ chức lễ xuất quân.
Trao quà hỗ trợ những người.
Gặp khó khăn vì dịch Covid-19.
Trên địa bàn quận 12.
Trong đó tập trung vào đối tượng người lao động nghèo.
Dân nhập cư tại khu nhà trọ.
Gia đình chị Nguyễn Thị Thủy Tiên.
Quê ở tỉnh Kiên Giang.
Là một trong 30 trường hợp tại khu nhà trọ.
Thuộc phường Thạnh Lộc, quận 12.
Nhận được quà hỗ trợ của Công an tp hcm.
Trong đợt giãn cách lần này.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Tiên và những hộ dân sống tại khu trọ này.
Không khỏi vui mừng nhận được sự hỗ trợ.
Giữa lúc kinh tế khó khăn.
Và thực phẩm cũng gần như cạn kiệt.
Chính là ông xã đi làm ở ngoài nhân viên bán đồ gỗ ở đây nè. Mà dịch nghỉ mấy tháng nay rồi.
Làm thêm thì chạy được bên chị xe chạy được ấy rồi giờ dịch này ra lệnh rồi không chạy luôn. Với sự hỗ trợ của lực lượng công.
Giúp cho mọi người dân có cũng có cơm ăn áo mặc trong thời gian mà dịch cách ly như thế này. Có chăm sóc của lực lượng công an thì chúng tôi cũng hài lòng, cũng cảm thấy rất mừng, thì mong cho dịch nó qua. Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện giãn cách xã hội đã gần 3 tháng.
Tình hình dịch bệnh kéo dài.
Khiến nhiều bà con lao động đang gặp rất nhiều khó khăn.
Cả về vật chất lẫn tinh thần.
Công an tp hcm yêu cầu công an các địa phương.
Khẩn trương rà soát lên danh sách hộ.
Có hoàn cảnh khó khăn để hỗ trợ.
Việc thực hiện trao quà sẽ phối hợp với từng quận.
Để triển khai bắt đầu từ quận 12.
Thông qua hoạt động này.
Lực lượng công an còn góp phần làm tốt công tác dân vận.
Và nắm tình hình trên địa bàn.
Công an thành phố có một cái kế hoạch.
Vận động khoảng chừng.
Tấn gạo.
Để hỗ trợ cho bà con trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố đã hỗ trợ cho.
Công an quận 12.
10 tấn gạo.
Cái khẩu trang.
Để thứ nhất là.
Thực hiện cái nhiệm vụ tuyến đầu.
Của lực lượng công an.
Trong công tác bảo đảm bảo an ninh trật tự.
và đảm bảo an ninh trật tự

Và.
Lực lượng công an sẽ làm tốt công tác dân vận.
Và cái công tác, cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong địa bàn.
Quận 12 nói riêng.
Và địa bàn thành phố nói chung.
Sau quận 12.
Công an tp hcm sẽ tiếp tục đến các khu vực khác.
Như huyện Nhà Bè, quận Bình Tân.
thành phố Thủ Đức.
Và triển khai rộng khắp trên địa bàn thành phố.
Công an tp hcm yêu cầu lực lượng cảnh sát khu vực.
Phải có trách nhiệm đưa các phần quà nhu yếu phẩm.
Đến tận tay người dân đang gặp khó khăn.
Không bỏ sót ai cũng như phải trao đúng.
Người khó khăn đang cần.
Sáng nay ngày 28 tháng 8.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức lễ ra quân đợt 4 hỗ trợ công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Covid 19 cho công an các quận.
Trên địa bàn thành phố.
Tính đến nay đã có hơn 1.000 cán bộ giảng viên.
Học viên nhà trường cùng đồng hành.
Với công tác chống dịch của cả nước.
Không đứng ngoài cuộc chiến.
Chống Covid 19 của người dân tp hcm.
Từ những ngày đầu dịch xuất hiện.
Tại đây, lực lượng sinh viên của nhà trường.
Đã nhiều lần lên đường hỗ trợ.
Các địa phương trong công tác chống dịch.
Đợt ra quân lần thứ tư này.
Cũng như những lần trước.
Có nhiều cán bộ giảng viên đăng ký tình nguyện.
Tham gia tuyến đầu chống dịch.
Tạm rời xa giảng đường, họ khát khao.
Cống hiến một phần sức lực cho bình yên.
Của thành phố mang tên Bác.
Trường đã tăng cường cho công an.
Cán bộ.
Và 315 sinh viên.
Tất cả số cán bộ.
Và sinh viên này thì.
Thực hiện nhiệm vụ công an.
Thành phố Thủ Đức, công an quận Bình Tân.
Công an quận 1, công an quận 5.
Thì số cán bộ nhà trường.
Tiếp tục tình nguyện.
Và tăng cường cho công an thành phố.
Chúng tôi hiện nay nếu mà tính ra.
Tất cả số mà tăng cường.
Để cán bộ sinh viên thì khoảng 2.000 người.
Hầu như tất cả các học viên.
Và cán bộ các đồng chí tham gia.
Đều được đánh giá là có cái tinh thần.
Rất là cao, quyết tâm cao.
Và cùng với lại công an địa phương khắc phục.
Những khó khăn ở công an cấp cơ sở.
Nhất là cấp phường xã.
Để cùng với công an các đơn vị địa phương.
Và tham gia các công tác trực tiếp.
Theo sự phân công của các đồng chí lãnh đạo.
Chỉ huy của lực lượng công an địa phương.
Để tham gia trực tiếp chống dịch.
Không nản gian khó.
Tính đến nay, quân số tăng cường cán bộ giảng viên.
Sinh viên của Đại học Cảnh sát.
Tại các địa phương từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Là khoảng hơn 1.000 người.
Trong đợt ra quân lần thứ tư này.
Có 40 đồng chí là giảng viên, trưởng khoa phòng.
Nhiều người có học hàm phó giáo sư.
Học vị tiến sĩ đã tình nguyện.
Cùng các đồng đội xung phong trực tiếp.
Tham gia hỗ trợ cho công an tp hcm.
Trong công tác phòng chống dịch.
Nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Cách đây 20 năm.
Cũng vào năm 2000.
Tôi cũng đã tình nguyện xung phong.
Đưa khóa sinh viên D7.
Đi tăng cường Tây Nguyên.
Để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cụ thể là tỉnh Gia Lai.
Nếu mà so với cảm xúc thì cảm xúc hôm nay thật là đặc biệt.
Vì những gì chúng ta đã trải qua.
Những ngày tháng vừa rồi.
Những sự hy sinh mất mát.
Ở các cái tuyến đầu. Và tôi nghĩ rằng là một người thầy giáo.
Vừa là một tấm gương trên bục giảng.
Cũng đồng thời là một tấm gương.
Về mặt tinh thần cho các thế hệ sau.
Đó cũng chính là động lực.
Để tôi tham gia.
Cũng rất mong từng ngày một để được tham gia.
Cái sức mình.
Góp sức của mình vào.
Công cuộc phòng chống dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định là tinh thần là khắc phục.
Khó khăn của cá nhân.
Cũng như khó khăn của cơ.
Đơn vị địa phương.
Tham gia cùng với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Công an các quận, công an các phường.
Và các lực lượng khác.
Để nhằm đưa góp sức vào công cuộc.
Phòng chống dịch Covid 19.
Cuộc chiến chống đại dịch Covid 19.
Đang trong giai đoạn vô cùng cam go khốc liệt.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Phải là một tấm lá chắn thép.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Và họ, những người thầy.
Mang sắc phục công an nhân dân.
Đã không đứng ngoài cuộc chiến đó.
Họ mang theo niềm tin.
Tinh thần của người chiến sĩ.
Lên đường hoàn thành sứ mệnh của mình.
Thưa quý vị, chiều nay.
Ngày 28 tháng 8, đại diện công ty.
AC Cook đã có buổi gặp gỡ phóng viên.
Để thông tin về việc một số sản phẩm.
Của công ty này bị thu hồi.
Tại Ireland do có chứa chất cấm.
Theo đó, Tổng Giám đốc AC Cook.
Việt Nam cam kết là không sử dụng.
Chất cấm ethylene oxide.
Và hiện đang kiểm tra quy trình của các nhà cung cấp.
Theo đó, trước thông tin cơ quan quản lý.
Thực phẩm Ireland thu hồi lô sản phẩm.
Xuất khẩu của Acecook Việt Nam.
Do liên quan đến chất ethylene oxide.
Cụ thể là hai sản phẩm.
Miếng quýt hương vị sườn heo.
Loại 56 gram, ngày sản xuất.
mười tháng năm hai nghìn hai mươi một
Và sản phẩm mì Hảo Hảo hương vị tôm chua cay.
Ngày sản xuất 24 tháng 3.
Phía công ty Acecook khẳng định.
Hai sản phẩm trên dành cho xuất khẩu.
Và cho thị trường châu Âu, không phải sản phẩm nội địa.
Đồng thời đã làm việc với các nhà cung cấp.
Nguyên liệu để tuyệt đối khẳng định.
Không sử dụng chất này trong quy trình sản xuất.
Chúng tôi tuyệt đối tuân thủ quy định.
Của Việt Nam và các nước về việc.
Không sử dụng ethylene oxide trong bất kỳ khâu nào.
Hiện đang phân tích kiểm tra, điều tra.
Trên diện rộng các nguyên liệu thiết bị.
Quy trình liên quan đến nhận định nguyên nhân.
Và có biện pháp đối ứng kịp thời.
Nhằm đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Và an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Chất ethylene oxide hiện được sử dụng rộng rãi.
Với tác dụng tiệt trùng các vật tư.
Dùng trong lĩnh vực y tế thiết bị.
Chăm sóc sức khỏe, ngoài ra còn được sử dụng.
Để diệt vi sinh trong một số loại.
Gia vị, rau sấy và việc này.
Được chấp nhận tại một số quốc gia như.
Do ảnh hưởng từ dịch Covid-19.
Học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh không thể.
Bắt đầu năm học bằng hình thức truyền thống.
Tuy nhiên, dạy học trực tuyến không thể.
Thay thế trực tiếp Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức.
Nhấn mạnh thành phố sẽ cho học sinh.
Tới trường ngay sau khi có điều kiện.
trong năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Bậc giáo dục trung học tại tp hcm.
Sẽ bắt đầu năm học từ ngày 1 tháng 9.
Khối tiểu học bắt đầu muộn hơn.
Một tuần, khối tiểu học sẽ dành.
Ngày đầu để giáo viên tổ chức lớp.
Hướng dẫn học sinh kỹ năng, phương pháp học tập.
Trên internet và củng cố kiến thức.
Tp hcm lên kế hoạch dạy học linh hoạt.
Phù hợp tình hình thực tế và sẽ tổ chức.
Dạy trực tiếp ngay khi có điều kiện.
Tuy nhiên, theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp hcm.
Dịch bệnh có thể kéo dài.
Phương pháp dạy học trực tuyến.
Không thể thay thế được hình thức học trực tiếp.
Vì thế, Tp hcm đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xem xét việc kéo dài thời gian năm học.
Đặc biệt với lớp 1 và 2.
Và có phương án hỗ trợ tài chính.
Cho sinh viên, nhất là những em gặp khó khăn.
Do dịch Covid 19. Về công tác.
Chuẩn bị năm học mới, hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã.
Chỉ đạo việc sử dụng sách điện tử.
Cho thời gian đầu và có văn bản khẩn.
Về việc tạo điều kiện cho việc phát hành sách giáo khoa.
phục vụ năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Ngày 28 tháng 8, Công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Tổ chức tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho chức sắc chức việc.
Người có uy tín trong các tôn giáo.
Trên địa bàn thành phố.
Đợt này có 100 chức sắc chức việc.
Trong tôn giáo được tiêm ngừa vaccine.
Phòng Covid-19. Thời gian qua.
Các chức sắc chức việc người có uy tín trong các tôn giáo.
Có nhiều đóng góp tại địa phương.
Thực hiện tốt các chủ trương đường lối của đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về công tác tôn giáo.
Tích cực tham gia phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc và các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Covid 19. Các biện pháp phòng dịch.
Được triển khai thực hiện nghiêm túc trong suốt buổi tiêm.
Chức sắc chức việc người có uy tín trong tôn giáo.
Được xét nghiệm PCR, kiểm tra thân nhiệt.
Sát khuẩn tay và khai báo y tế ngay từ bàn đón tiếp.
Hướng dẫn tiếp nhận thông tin khám sàng lọc.
Đảm bảo sức khỏe tốt nhất.
Đủ điều kiện tiêm vaccine ngừa covid mười chín theo quy định.
Sau khi tiêm, các y bác sĩ hướng dẫn.
Cách tự theo dõi và xử trí các phản ứng thông thường.
Sau tiêm. Việc tiêm ngừa vaccine.
Phòng covid mười chín cho chức sắc chức việc.
Người có uy tín trong các tôn giáo.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng ủy, lãnh đạo công an.
Thành phố đối với tôn giáo dân tộc.
Tạo điều kiện để tôn giáo hoạt động bình thường trở lại.
Ngày 28 tháng 8, Công an tỉnh Bình Thuận.
Cho biết đã trấn áp bắt giữ 5 đối tượng.
Có hành vi kích động la hét đòi về.
Gây mất an ninh trật tự và đòi gỡ.
Cổng khu cách ly tập trung số 2.
Thuộc phường Tân An, thị xã La Ghi.
Tỉnh Bình Thuận để vượt ra ngoài.
Đây là điểm cách ly tập trung các F1.
Đa phần là người nghiện ma túy.
Và số đối tượng nghiện ma túy lang thang.
Vi phạm chỉ thị 16 nhiều lần.
Cụ thể vào sáng ngày 27 tháng 8.
Qua test nhanh, cơ quan y tế phát hiện.
một người trong số bốn mươi ba người đang cách ly
Tại đây dương tính nên đưa đi điều trị.
Đến 15 giờ cùng ngày, một nhóm năm đối tượng.
Gồm Nguyễn Đức Long.
Sinh năm 1992, ngụ huyện Tánh Linh.
Trần Ninh Phong sinh năm 1992.
Dương Văn Lâm, Trần Phúc Quốc.
Cùng ngụ thị xã La Ghi và Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1985, ngụ huyện Tuy Phong.
Đã kéo ra trước sân của khu cách ly.
Để tụ tập kích động la hét đòi về.
Lực lượng chức năng đã đến vận động thuyết phục.
Nhưng các đối tượng vẫn không chấp hành.
Đến 16 h 30 phút, các đối tượng hô hào.
Dùng mạng xã hội phát trực tiếp và gỡ cổng.
Khu cách ly bỏ ra ngoài, buộc lực lượng chức năng.
Phải trấn áp bắt giữ các đối tượng gây rối.
Đưa đi làm việc với sự tham gia của đại diện.
Viện Kiểm sát Nhân dân. Qua làm việc.
Năm đối tượng cầm đầu vụ gây rối đã thừa nhận.
Sai phạm và cho rằng việc có cả F.
Cùng cách ly nên sợ bị lây.
Vì vậy có hành động sai trái, đồng thời.
Cam kết xin được tiếp tục cách ly tập trung và không tái phạm.
Với các hành vi trên, các đối tượng sẽ.
Bị xử lý nghiêm theo pháp luật.
được biết tất cả những người cách ly tại khu cách ly tập trung
Số 2 thị xã La Ghi đều có quyết định.
Cách ly tập trung của Ủy ban nhân dân thị xã.
Thực hiện đầy đủ quy trình y tế giống như.
Người dân cách ly F1 bình thường.
Khi cách ly tại đây, số này được thực hiện chế độ.
Theo đúng quy định, cung cấp nước uống đầy đủ.
Đồng thời còn tổ chức chơi uống methadone.
Tại chỗ hàng ngày đối với số đối tượng.
Có trong danh sách dùng methadone điều trị thay thế.
Do y tế quản lý.
Thưa quý vị, qua sự việc trên.
Có thể thấy hiện nay các đối tượng xấu.
Đã có những hành vi gây rối.
Rồi đăng tải trên một số trang mạng xã hội.
Để bôi nhọ, vu khống, gây hoang mang.
Mất niềm tin đối với lực lượng.
Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vì vậy người dân cần phải tỉnh táo.
Trước những luồng thông tin xấu, hãy luôn ủng hộ.
Và thực hiện nghiêm các chủ trương.
Quy định phòng chống dịch của nhà nước nói chung.
Và địa phương nói riêng.
Hàng trăm hộp thuốc, thiết bị y tế.
Chống dịch COVID-19 nhập khẩu trái phép.
Vừa được đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Bắc thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan chủ trì.
Phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu.
Sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện bắt giữ.
Bốn lô hàng nhập khẩu từ Nga về.
Trong các ngày 17 tháng 8 và 24 tháng 8.
Thông tin vận đơn và khai báo.
Hải quan, hàng hóa thể hiện là.
Hàng gom, quà tặng, thiết bị rèn luyện.
Thể chất, lọ hoa bằng thủy tinh.
Đầu đọc đĩa CD, khung tranh bằng gỗ.
Đèn trang trí, rèm.
Tuy nhiên, khi kiểm tra, lực lượng hải quan.
Xác định lô hàng có chứa nhiều hàng hóa vi phạm.
Cụ thể thu giữ.
một trăm tám mươi bộ kit test nhanh covid mười chín
Và 330 hộp thuốc.
Abidol, mặt hàng được quảng cáo.
Trên thị trường dùng trong điều trị COVID-19.
Được biết, Abidol là thuốc kháng virus.
Được sử dụng để điều trị bệnh cảm cúm.
Ở Nga và Trung Quốc.
Ngoài ra, trong 4 lô hàng vi phạm.
Lực lượng hải quan còn thu giữ gần 6.
Bao thuốc lá điện tử và 60 chai rượu ngoại.
Đây cũng là những mặt hàng nhập khẩu.
Có điều kiện nhưng không được khai báo.
Và có dây phép liên quan theo quy định.
Trong khi đó, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp.
Với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh này.
Phát hiện xe ô tô tải chở khoảng 16.
mười sáu năm trăm linh bộ quần áo bảo hộ y tế
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường tránh quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Đỗ Mạnh Giỏi, chú tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Chở 81 bao tải.
Chứa khoảng 16.500 bộ quần áo bảo hộ y tế.
Không có nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe.
Không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Liên quan đến số hàng.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số hàng trên.
Cho một người phụ nữ ở huyện Kim Bảng.
Về tỉnh Nghệ An.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện.
Gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Về việc xử lý nghiêm các vụ việc.
Vi phạm liên quan đến giấy nhận diện.
Phương tiện có mã QR luồng xanh.
Để kịp thời làm rõ trách nhiệm.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân liên quan.
Chấn chỉnh công tác quản lý cán bộ.
Nhằm nâng cao trách nhiệm đạo đức công vụ.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Khẩn trương tổ chức kiểm điểm xử lý.
Trách nhiệm tổ chức cá nhân thuộc thẩm quyền.
Quản lý của Tổng cục có liên quan.
Báo cáo Bộ trưởng kết quả thực hiện trước.
Ngày 1 tháng 9. Tổng cục Đường bộ.
Quán triệt rút kinh nghiệm tới toàn thể.
Cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng giao Tổng cục Đường bộ và các.
Sở Giao thông Vận tải ra soát việc.
Triển khai thực hiện cấp giấy nhận diện.
Phương tiện vận tải hàng hóa trong điều kiện.
Phòng chống dịch COVID-19 đảm bảo.
Đúng quy định.
Đã có gần 2,5 triệu lao động.
Trong các doanh nghiệp cơ sở sản xuất.
Kinh doanh phải ngừng việc, chiếm 70.
Số lao động phải ngừng việc.
Của cả nước, trong đó có hơn 70.
bảy mươi chín doanh nghiệp đã phải rút
Lui khỏi thị trường. Đó là thông tin.
Từ tổ công tác đặc biệt phòng chống dịch.
Covid 19 của Bộ Lao động Thương binh và.
Xã hội tại các tỉnh phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương.
Có số lượng doanh nghiệp.
Phải tạm ngừng kinh doanh đạt kỷ lục.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với hơn 23 doanh nghiệp.
Chiếm 29,1 doanh nghiệp, 29,1% doanh nghiệp.
Của cả nước.
So với cùng kỳ.
Điều này cũng khiến cho hơn

Ở các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và 244.000 người làm việc.
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Của thành phố bị mất việc, ngừng việc.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận.
Là một trong 19.
trong mười chín tỉnh thành phố phía nam
Có mức độ tạm dừng hoạt động sản xuất.
Lớn khi chỉ còn khoảng.
1.700 doanh nghiệp duy trì hoạt động.
Nhưng cũng chỉ vận hành 50% công suất.
Do phải thực hiện giãn cách.
Một tin vui cho người dân Đà Nẵng.
Trong sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố đã chính thức đưa ba.
Điểm cung ứng hàng hóa vào hoạt động.
Trên địa bàn bốn quận là Liên Chiểu.
Thanh Khê, Hải Châu và Cẩm Lệ.
Tất cả các khâu trong chuỗi cung ứng lương thực.
Thực phẩm thiết yếu này đều do các cán bộ.
Chiến sĩ trực tiếp đảm nhận.
Thời gian triển khai từ hôm nay 28 tháng 8.
Cho đến khi thành phố kết thúc.
Thời gian giãn cách xã hội vào ngày 5 tháng 9.
Đây là một trong 30 điểm cung ứng không lợi nhuận.
Do Công an thành phố Đà Nẵng trực tiếp quản lý.
Đảm nhận việc vận hành và bán hàng.
Tất cả thực phẩm thiết yếu như.
Thịt lợn, gà, vịt, các loại rau xanh.
Củ quả, gạo và gia vị.
Cung cấp cho 30 điểm cung ứng.
Đều được kiểm soát từ khâu chất lượng.
Nguồn gốc xuất xứ.
Đến bảo quản đông lạnh và vận chuyển.
Đến từng hộ dân. Ngoài ra.
Đối với mặt hàng rau xanh, công an thành phố.
Sẽ phát miễn phí cho người dân có nhu cầu.
Hoạt động của công an là phi lợi nhuận.
Cho nên là hy vọng là cái giá nó sẽ rẻ hơn.
Ở đây là ngoài ra là.
Công an cũng bỏ ra một khoản kinh phí.
Và hỗ trợ giá cho bà con.
Chứ không phải là bán buôn theo kiểu.
Của các đơn vị khác.
Và cũng mong rằng là hy vọng là.
Với sự đóng góp nhỏ của công an này.
Giải quyết một phần nào đó cho bà con.
Sự thiếu hụt về thực phẩm.
Tôi nghĩ rằng là đây cũng là một phương thức.
Mà cũng đóng góp theo cái mô thức.
Là bán hàng lưu động như vậy.
Cũng sẽ cơ bản đóng góp.
Phục vụ cái nhu cầu của người dân.
Và giảm bớt cái sự đi lại của người dân.
Các tổ dân phố trong từng một phường.
Có thể đến cái điểm cung ứng hàng hóa này.
Nó nhanh hơn và hàng hóa cũng đảm bảo.
Là chất lượng tốt hơn vì được.
Ở trong các container lạnh.
Thì nó sẽ đảm bảo cái hàng hóa.
Nhất là cái hàng hóa tươi sống.
Thì đây cũng là cái cách thức rất hay.
Tại mỗi điểm cung ứng sẽ có 7 cán bộ chiến sĩ phục vụ.
Người dân muốn mua hàng.
Chỉ cần đăng ký với ban điều hành khu dân cư.
Thông qua danh mục có sẵn đơn giá.
Tiểu ban cung ứng sẽ tiếp nhận, soạn đơn.
Cảnh sát khu vực và tình nguyện viên.
Sẽ là lực lượng đảm nhận.
Việc vận chuyển và giao tận tay người dân.
Trong ngày đầu tiên thực hiện.
Tuy còn khá bỡ ngỡ với công việc này.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao.
Tinh thần trách nhiệm vì nhân dân.
Mà phục vụ tận tình.
Đối với nữ thì có thể là.
Thuận lợi hơn nhưng mà bản thân là nam.
Nên quá trình ban đầu là việc.
Phân chia lương thực thực phẩm.
Như gà vịt rồi chẳng mất.
Các mặt hàng đó là cũng có những bỡ ngỡ nhất định.
Nhưng mà cũng hy vọng là.
Mình làm nhiều rồi nó sẽ quen.
Mang đến cái niềm vui cho người dân.
Qua ngày đầu thì còn còn thấy tươi.
Sau là mấy ngày sau toàn là an toàn.
Đông lạnh. Hôm nay nói thiệt là.
Hỗ trợ của công an thành phố.
Đưa tới khu dân cư thì.
Nói chung là tôi nhận cái quà này là rất tươi.
Của nhân dân.
Mua quà tươi này, còn rẻ nữa ủng hộ này.
Cho nên thay mặt của khu dân cư.
Cũng như bà con nhân dân rất là cảm ơn.
Để 30 container.
Cung ứng hàng hóa đi vào hoạt động.
Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động hàng trăm.
Cán bộ chiến sĩ ngày đêm phân loại.
Vận chuyển với tốc độ nhanh nhất.
Có thể để nguồn hàng đến tay.
Người dân đảm bảo chất lượng.
Căn cứ vào tình hình thực tế, công an thành phố.
Sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình này.
Đến các quận huyện còn lại trên địa bàn thành phố.